Thực hiện quyết định số 22 của Thủ tướng Chính phủ về hỗ trợ nhà ở cho người có công.
Những năm qua đã có hàng trăm nghìn nhà người có công được hỗ trợ sửa chữa và xây mới.
Với số tiền lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Đây chính là nguồn động lực rất to lớn, thể hiện sự quan tâm của Đảng, Nhà nước và toàn xã hội.
Đối với những đóng góp hy sinh lớn lao của các thương binh liệt sĩ.
Đã công hiến trọn vẹn tuổi thanh xuân cho nền độc lập của dân tộc.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Ninh Bình. Nhắc đến đường Trường Sơn, có lẽ ít ai có thể quên được thời hoa lửa hào hùng ấy, khi hàng nghìn quân và dân miền Bắc đã không.